Quý vị đang theo dõi tin nóng 24 giờ trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây, từ khóa liên quan đến bé gái bị găm đinh liên tục xuất hiện trên Google.
Đặc biệt, rất nhiều khán giả rất mong muốn chúng tôi cập nhật về tình trạng và sức khỏe của bé gái bị găm đinh sau một tháng nhập viện điều trị.
Và ngày 14 tháng 2, chúng tôi cũng đã nhận được thông tin về tình trạng của bé gái.
Vậy sức khỏe của em sau Tết có tiến triển khả quan hay không?
Liệu rằng em có được phẫu thuật và trở về cùng với ông bà nội và người bố khờ khạo của mình?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Tình trạng bé gái xấu vẫn hôn mê sâu.
Như vậy, sau gần một tháng nằm cấp cứu, hiện tại bé 3 tuổi bị người tình của mẹ đóng 9 cây đinh vào đầu.
Vẫn hôn mê và chưa xác định được.
Khi nào có thể phẫu thuật để gấp đinh trong đầu ra.
Luật sư Lê Hồng Hiển, hãng luật Hồng Hiển và Cộng sự cho biết.
Từ cuối tháng 1 năm 2022, ông đã được cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội thông báo về việc.
Đủ điều kiện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho cháu DNA, cháu bé 3 tuổi, bị người tình của mẹ.
Đóng 9 cây đinh vào đầu ở Thạch Thất, Hà Nội.
Theo ông Hiển, hiện nay, vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội điều tra.
Làm rõ các hành vi.
Do Nguyễn Trung Huyên, người tình của mẹ bé N.A, kẻ được xác định đã đánh, găm đinh vào đầu bé N.A.
Về sức khỏe của cháu N.A, luật sư Hiển dẫn thông tin từ gia đình cháu bé biết.
Hiện nay, tình trạng của A vẫn chưa được cải thiện nhiều. Sau gần một tháng nằm điều trị ở bệnh viện.
Sanpon, cháu vẫn hôn mê, chưa có chuyển biến tích cực và cũng chưa xác định được khi nào mới có thể.
Phẫu thuật để gấp đinh trong đầu ra.
Đối với mẹ của bé N.A, theo luật sư Hiển, trong cuộc gặp với ông vào trước Tết Nguyên đán.
Chị L nói chỉ mong muốn con sớm tỉnh lại. Đồng thời, người mẹ này bày tỏ vẫn muốn nuôi cháu để.
Bù đắp lại chứ không biết còn cách nào nữa. Trước đó vào dịp Tết Nguyên đán năm 2022.
Gia đình ông Chức không bận bịu sửa soạn gì, cả nhà cũng lo mâm ngũ quả cúng gia tiên.
Một vài gói kẹo bánh mời khách tới chơi. Ông bảo gia đình mỗi người mỗi nơi, cháu gái hiện vẫn.
Đang hôn mê bất tỉnh nên không còn tâm trí lo cho ngày Tết.
Mấy ngày nay tôi về lo chuyện gia đình ở nhà.
Nên bố cháu đang chăm sóc con tại bệnh viện. Điều mong ước lớn nhất của gia đình tôi lúc này.
Đó là các bác sĩ cứu được cháu, chúng tôi không mong muốn gì hơn. Chúng tôi cũng mong bác sĩ cố.
Gắng cứu cháu, sống năm nào tôi bón cơm cho cháu cả năm, tôi cũng sướng. Nghe tôi tâm sự.
Bác sĩ động viên bình tĩnh, còn nước còn tát. Gia đình cũng xác định thời gian điều trị cho.
Cháu sẽ lâu dài, nhưng gia đình vẫn nuôi hy vọng một ngày cháu được hồi sinh.
Ông Đỗ Hữu Chức.
Ông nội bé N.A cũng cho hay, do tình hình dịch bệnh nên phía bệnh viện yêu cầu và.
Gia đình cũng hạn chế người ra vào để đảm bảo an toàn cho bé A cũng như những bệnh nhân khác.
Hiện tại bố của bé A là anh Đỗ Hữu Chung đang trực tiếp theo dõi, hỗ trợ các y bác sĩ chăm.
Sóc cho con gái ở bệnh viện. Hiện nay, theo thông báo của các bác sĩ thì tình trạng của cháu vẫn.
Nặng, chưa có dấu hiệu tỉnh. Các y bác sĩ rất quan tâm cháu và nỗ lực điều trị bằng hết khả năng.
Nhưng cũng chưa tiên lượng trước được điều gì.
Gia đình chúng tôi chỉ mong muốn điều kỳ diệu sẽ đến với cháu. Cháu còn quá nhỏ.
Nên tôi rất hy vọng và mong cháu sẽ vượt qua được kiếp nạn này, ông Chức nói.
Trước đó, ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của A cho biết, bé từng cử động nhẹ ở đầu ngón chân.
Dù vẫn đang mê man. Các bác sĩ cũng lấy mẫu máu của bố A để xét nghiệm trong trường hợp có thể.
Phải truyền máu cho con. Ngoài ra, lãnh đạo bệnh viện Sanpon cho biết các bác sĩ vẫn đang điều.
Trị tích cực cho cháu A. Hiện tại sức khỏe bệnh nhi nặng.
Đang được điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, bệnh viện sẽ thông báo khi có thêm các thông.
Tin mới về tình hình sức khỏe của bé. Tiếp đó, chị Nguyễn Thanh Huyền Anh.
Bác dâu bé gái Đỗ Ngọc A, 3 tuổi ở huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết. Hiện tại.
Bé gái vẫn đang được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Sanpon điều trị tích cực tại khoa hồi sức cấp.
Cứu nhi. Bé A trước đó nghi ngờ bị người tình của mẹ găm 9 chiếc đinh vào đầu nguy kịch. Nhắc lại.
Việc cháu gái đã trải qua nhiều lần thập tử nhất sinh.
Mỗi lần nghĩ tới, chị thương xót vô cùng. Người lớn mình bị thế còn không chịu được.
Đằng này cháu còn quá bé. Bác sĩ động viên gia đình tôi bảo đến giờ phút này.
Cháu phần nào đỡ nguy hiểm tới tính mạng, nhưng hành trình cùng con rất gian nan, lâu dài.
Tôi mong con tai qua nạn khỏi để con được vui chơi, vui đùa, ngoài ra chẳng mong gì hơn.
Sự việc đã xảy ra không ai mong muốn, gia đình không muốn nhắc tới mẹ cháu nữa, ai sai đã có.
Pháp luật, còn hiện tại gia đình tập trung mọi việc lo cho cháu.
Chị Huyền Anh chia sẻ thêm, đến nay đã gần một tháng nằm viện cấp cứu.
Nhưng cháu vẫn đang hôn mê, chưa đủ sức khỏe để phẫu thuật gấp 9 chiếc đinh găm trong đầu. Cháu.
Cũng chưa có dấu hiệu tỉnh. Các y bác sĩ rất quan tâm cháu và nỗ lực điều trị bằng hết khả năng.
Nhưng cũng chưa tiên lượng trước được điều gì, chị Hoàng Anh lo lắng.
Theo chị Huyền Anh, hiện tại trong việc bố bé A là anh Đỗ Hữu Trung đang trực tiếp theo dõi.
Hỗ trợ các y bác sĩ chăm sóc cho con gái.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, gia đình cũng hạn chế người ra vào bệnh viện để đảm bảo an toàn.
Cho bé A và những bệnh nhân khác. Gia đình tôi vẫn mong đợi điều kỳ diệu sẽ đến với con. Tôi rất.
Hy vọng và tin cháu sẽ vượt qua được kiếp nạn này, chị Huyền Anh nói.
Theo VTC News, bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Cho biết, tình trạng bé DNA đang rất nặng. Ngoài ra, bé cũng đáp ứng điều trị kém và tiên lượng khá dè.
Các bác sĩ khoa hồi sức cấp cứu nhi của bệnh viện cũng đã trao đổi về tình trạng sức.
Khỏe của bé tới gia đình, bà Hương nói. Nguyễn Trung Huyên hiện giờ ra sao?
Trước đó vào ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng đối với Nguyễn Trung Huyên.
Sinh năm 1992, trú tại xã Thạch Hòa, Thạch Thất, Hà Nội. Về tội giết người. Huyên được xác định.
Là nghi phạm chính trong vụ việc bé A bị găm đinh vào đầu. Theo Công an Hà Nội, Nguyễn Trung Huyên.
Hoàn toàn không có bệnh lý tâm thần hay ngáo đá. Gia đình đối tượng thuộc diện căn bản. Nguyễn Trung.
Huyên chưa có tiền án tiền sự, Huyên sống độc lập từ khá lâu trước khi có mối quan hệ tình cảm.
Với mẹ cháu A, Huyên thuê nhà trọ ở nhiều nơi. Khi bị triệu tập đến cơ quan công an, ban đầu Huyên.
Loanh quanh, phủ nhận việc liên quan đến những thương tích trên cơ thể bé gái 3 tuổi. Về những.
Thương tích bên ngoài hay những lần bé A nuốt phải dị vật, Huyên đổ lỗi cho bé gái, nói rằng cháu nghịch.
Ngợm nên bị ngã và tự nuốt dị vật. Tuy nhiên, trước những chứng cứ cơ quan điều tra thu thập được.
Nguyễn Trung Huyên đã buộc phải thừa nhận hành vi tàn ác. Hiện tại, Huyên đang bị cơ quan công an.
Tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi bất lương của mình. Còn đối với người mẹ ruột của nạn nhân.
Tuổi kể từ khi xảy ra sự việc, không thiết tha gì ăn uống. Hiện tại L đang mang thai người con.
Thứ tư ở tháng thứ bảy với Huyên, cha dượng thực hiện hành vi găm đinh bé gái. Về phần mình, chị Nguyễn Thị.
L mẹ bé A chia sẻ, con bị như thế tôi không có tâm trạng nào nghỉ ngơi để chuẩn bị sinh con thứ.
Giờ tôi chỉ mong con tỉnh lại, vượt qua được, không thì tôi ân hận cả cuộc đời mình. Con tỉnh.
Lại tôi vẫn ân hận nhưng đỡ day dứt hơn. Tôi lo lắng cho con nhưng không biết làm thế nào được.
Chị L chia sẻ. Theo người mẹ này, khi biết chuyện người tình nghi bạo hành con gái 3 tuổi của mình.
Chị đã rất sốc, chị không thể ngờ Nguyễn Trung Huyên lại làm như vậy với con gái của mình.
Bình thường anh ấy lúc nào cũng sống tình cảm, có lúc nóng tính nhưng chắc có việc gì anh ấy mới.
Như vậy. Anh ấy là người hay suy nghĩ, em không nghĩ anh ấy lại làm như vậy. Khi yêu Huyên, em.
Cũng có nói về hoàn cảnh của mình, nói cả việc nuôi cháu Ngọc A, Huyên đồng ý và thông cảm. Cũng.
Có lúc khuyên mắng con nhưng chưa bao giờ đánh cháu trước mặt em, chị L chia sẻ. Nói về những trận.
Thập tử nhất sinh con gái đã trải qua khi thì nuốt đinh, uống thuốc trừ sâu, mắc dị vật v.v. Người.
Mẹ này nghĩ rằng do con nghịch, tin người tình nên không nghĩ ra việc như vậy. Em mong cho con em tỉnh.
Lại, em vẫn muốn nuôi cháu để bù đắp lại cho nó chứ em cũng chả biết còn cách nào nữa. Nó chịu.
Đau đớn nhiều quá rồi. Đây là do em, thực sự là do em. Em gián tiếp khiến nó như thế. Còn về Huyên.
Anh ấy sẽ phải chịu tội với pháp luật, chị L bật khóc.
Dù có tỏ ra đau đớn, dằn vặt và khổ sở như thế nào, thì nỗi đau của bé gái 3 tuổi vẫn không.
Thể bù đắp được. Hiện tại sức khỏe của bé gái đang diễn biến rất xấu, vẫn hôn mê và em chưa.
Thể thực hiện phẫu thuật để lấy chính chiếc đinh trên đầu ra. Chúng ta cùng cầu nguyện và chờ đợi.
Phép màu sẽ đến với thiên thần chỉ mới 3 tuổi của chúng ta các bạn nha. Những tin tức mới nhất sẽ.
Được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin.

Gặp lại ở những video tiếp theo.